Cục Cảnh sát Giao thông cho biết qua 3 tuần triển khai các tổ công tác đặc biệt của Cục đã phát hiện xử lý hơn 2.700 tài xế ô tô, xe máy vi phạm nồng độ cồn ở nhiều địa phương trên cả nước.
Trong đó, từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 21 tháng 9, các tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông đã triển khai ở nhiều địa phương.
Trực tiếp kiểm soát 80.560 phương tiện, phát hiện và bàn giao cho công an các địa phương lập biên bản xử lý 2.890 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt đối với vi phạm nồng độ cồn có tới hơn 2.760 ma men bị xử lý với 741 tài xế ô tô, 2.013 tài xế mô tô và 8 người lái xe máy điện.
Quá trình lực lượng chức năng làm nhiệm vụ cũng có 31 trường hợp không chấp hành yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Cục Cảnh sát Giao thông khẳng định vi phạm về nồng độ cồn là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Nên công tác xử lý vi phạm sẽ diễn ra liên tục, xuyên suốt và không có vùng cấm, không có ngoại lệ.